Công an thành phố Đà Lạt cho biết vừa bắt giữ 4 đối tượng Trương Thành Đạt, Phan Hoàng Gia Kiệt, Bùi Phan Trường Giang và Trương Mai Hoàng Thanh.
Đều trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp xe máy tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Theo đó, do thiếu tiền tiêu xài, Đạt rủ Kiệt đi mua biển số xe cũ tại điểm thu mua phế liệu ở huyện Bảo Lâm.
Rồi rủ thêm Giang và Thành lên Đà Lạt để trộm xe máy.
Vừa đến Đà Lạt, vào tối ngày 24 tháng 3, cả nhóm rủ nhau ra quảng trường Lâm Viên để tìm những xe mô tô không có người trông giữ.
Tại đây, Đạt, Kiệt, Giang đứng canh cho Thành dùng vam phá khóa.
Đáng chú ý, Thành còn mang theo hung khí để chống trả nếu bị phát hiện.
Sau khi trộm được hai chiếc xe, cả nhóm tháo biển số rồi đem cất giấu tại một ngôi chùa trên đèo Mimosa, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Ngày hôm sau quay lại lấy xe mang đi tiêu thụ thì cả nhóm bị cơ quan công an tóm gọn.